Theo Chi cục trưởng Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật Nghệ An, toàn tỉnh hiện đã trồng được trên 3.000 ha ngô hè thu, nhưng tất cả đều nhiễm sâu keo mùa thu, trong đó có 700 ha bị nhiễm rất nặng.
Để tìm được loại thuốc đặc hiệu, Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật Nghệ An đang tiến hành khuyến cáo bà con nông dân các địa phương đặt bẫy để bắt bướm, vừa hạn chế bướm đẻ trứng ra môi trường, vừa nghiên cứu đặc điểm sinh học của sâu keo mùa thu.
Cùng đó khuyến cáo bà con khi phun thuốc trừ sâu nên úp chụp nguồn thuốc thẳng vào đọt ngô theo hướng từ trên xuống mới hiệu quả.